Trước tình hình xuống cấp nghiêm trọng của hệ thống cống trên đê tả sông Lô.
Tỉnh Tuyên Quang đã quyết định đầu tư 6,5 tỷ đồng để sửa chữa, gia cố, nâng cấp 10 cống.
Bảo đảm an toàn cho hàng vạn hộ dân và đáp ứng yêu cầu tiêu lũ, cấp thoát nước, phục vụ sản xuất.
Theo đó, tỉnh Tuyên Quang quyết định đầu tư nâng cấp, sửa chữa toàn bộ 10 cống thuộc các xã Vĩnh Lợi.
Cấp Tiến, Đông Thọ, Quyết Thắng, Vân Sơn, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Theo dự kiến, công trình sẽ hoàn thành vào cuối quý 3 năm 2018.
Công trình do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Tuyên Quang làm chủ đầu tư.
Tuyến đê tả sông Lô đi qua địa bàn tỉnh Tuyên Quang được đầu tư xây dựng từ năm 1999 với chiều dài hơn 36 km.
Tuy nhiên sau nhiều năm sử dụng, tuyến đê này vẫn chưa được đầu tư nâng cấp, đến nay mặt đê đã xuống cấp.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, chính quyền địa phương đã thực hiện các biện pháp gia cố tạm thời.
Đặt các biển cảnh báo để người dân biết phòng tránh.